các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Và Trí tử vong tại chỗ, xe ô tô tải bị hư hỏng nặng. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được lực lượng công an tiến hành điều tra làm rõ.